Nhận lời mời của Bộ Quốc phòng Liên bang Nga, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng Việt Nam do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn thăm và làm việc tại Liên bang Nga từ ngày 1 đến ngày 4 tháng
Tại trụ sở Bộ Quốc phòng Liên bang Nga, Thượng tướng Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam Nguyễn Chí Vịnh và Thượng tướng Alexander Vasilevich Fomin.
Thứ trưởng Quốc phòng Liên bang Nga đã đồng chủ trì đối thoại chiến lược quốc phòng Việt Nam Nga lần thứ tư.
Lãnh đạo Bộ Quốc phòng hai nước thống nhất cho rằng quan hệ hợp tác quốc phòng tiếp tục là trụ cột và được ưu tiên phát triển trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển.
Hai bên chủ trương tiếp tục mở rộng hơn nữa quan hệ hợp tác quốc phòng, thống nhất danh mục hơn 60 nội dung hợp tác trong năm 2019 trên một số lĩnh vực.
Thứ trưởng Nguyễn Chí Vịnh cho biết, Việt Nam sẽ tiếp tục tham gia các hoạt động đa phương do Bộ Quốc phòng Nga tổ chức.
Sẵn sàng tạo điều kiện cho tàu hải quân Nga vào thăm, ghé đậu tại cảng biển Việt Nam.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh và đoàn đã đến chào xã giao Đại tướng Sergei Shoigu.
Bộ trưởng Quốc phòng Liên bang Nga, thăm và làm việc tại Học viện Quân y mang tên Kirov và tổ chức ký kết chương trình hợp tác nghiên cứu.